Thưa quý vị khán giả, khi xuất hiện bất cứ một khối u trên cơ thể.
Con người đều hoang mang lo lắng, mặc dù chưa xác định được đó là u lành hay u ác.
Hầu hết u lành tính đều không chuyển thành u ác tính được.
Tuy nhiên, dưới tác động của một số tác nhân thì u lành có thể chuyển thành u ác tính.
Vậy cần lưu ý gì đối với u lành tính?
Sau đây sẽ là những chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục.
U lành tính thì có nguy hiểm hay không và có nguy cơ trở thành u ác tính không thưa bác sĩ? Trong cơ thể người thì khi được gọi là khối u thì là những cái phát triển bất thường, tăng sinh bất thường của tế bào tạo thành khối u. Khối u lành tính thì là khối u lành tính.
Chứ không phải là khối u ác tính. Có một số thông thường có nhiều loại khối u lành tính trên cơ thể.
Tuy nhiên, chỉ có một số loại có thể chuyển thành ác tính.
Ví dụ như cái tổn thương u ở da.
Nếu mà mình không khám, không xử lý kịp thời thì sẽ trở thành ác tính, gọi là ung thư hắc tố.
Hoặc những khối u ở vùng đường tiêu hóa.
Ví dụ những cái u sùi chỗ thực quản, dạ dày, đại trực tràng.
Khi nội soi thăm khám mà phát hiện ra cái tổn thương u tuyến.
Nếu không can thiệp sớm thì nguy cơ sẽ tiến triển, phát triển hoặc là biến đổi thành ung thư.
Đối với các khối u lành tính thì khi nào cần phải điều trị thưa bác sĩ?
Những khối u lành tính thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chủ yếu là thứ nhất là vị trí, ví dụ như vị trí sọ não, vị trí ở nội sọ.
Ví dụ như u màng não hoặc u tuyến yên hoặc các u mạch máu.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của cơ thể.
Nếu mình không can thiệp sớm, ví dụ như u kích thước to.
Vị trí sâu, ví dụ như u tuyến yên chẳng hạn.
Thì nó sẽ chèn ép, nó sẽ ảnh hưởng đến hệ thống nội tiết.
Hoặc là u màng não, các cái vị trí mà nó ảnh hưởng đến thị giác hoặc là ảnh hưởng đến vị trí sàn não thất.
Thì nó gây chèn ép, gây tăng áp lực nội sọ.
Sẽ ảnh hưởng đến tính mạng.
Hoặc những cái tổn thương u tuyến ở đường tiêu hóa.
Nó sẽ gây chít hẹp, gây hẹp, gây tắc ruột.
Hoặc nếu mình không can thiệp sớm thì theo thời gian nó sẽ biến đổi thành các cái tổn thương ác tính.
Chủ yếu tổn thương ác tính thì chủ yếu là các cái polyp, các khối u tuyến đường tiêu hóa.
Bác sĩ có thể chia sẻ thêm về các loại u lành tính hiện nay.
Trên cơ thể thì có rất nhiều loại u lành tính.
Thì nó tùy thuộc vào cái cấu trúc hoặc là vị trí của cơ quan thì người ta sẽ phân thành các cái loại khác nhau.
Ví dụ như ở sọ não thì các u lành tính thường gặp, ví dụ như u màng não.
U tuyến yên hoặc là các cái u mạch máu.
Còn ở đường tiêu hóa thì ví dụ như u tuyến thực quản, u tuyến của dạ dày, u tuyến đại trực tràng.
Còn ở xương thì các cái u xương, trồi xương hoặc là u sụn ở vùng sụn hoặc là các cái vị trí ở phần mềm.
Phần mềm như u cơ lành tính, rồi các mô mềm như u mỡ, rồi u xơ lành tính.
Rồi ở da thì các cái polyp lành tính là những cái tổn thương mà lành tính trên cơ thể.
Thì trong tất cả các cái tổn thương lành tính thì cái tỷ lệ biến đổi ác tính thì có hai loại chính là các cái u tuyến của đường tiêu hóa.
Người ta gọi là polyp hoặc là các cái u da.

Thì nguy cơ sẽ biến đổi thành bệnh lý ung thư. Một lần nữa.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe và 65 hôm nay.
Với vai trò phòng chống và điều trị các căn bệnh ung thư, khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh luôn cập nhật các phác đồ điều trị mới theo hướng dẫn điều trị quốc tế.
Đồng thời sử dụng những trang thiết bị hiện đại bậc nhất, các loại thuốc mới lưu hành để áp dụng chữa trị cho bệnh nhân.
Nhờ đó, rút ngắn thời gian thực hiện các quy trình tầm soát, chẩn đoán, điều trị, đem lại hiệu quả cao nhất và giúp người bệnh tận hưởng cuộc sống vui, ý nghĩa.
Điều trị đa mô thức, cá thể hóa, toàn diện theo phác đồ quốc tế, bằng cách phối hợp nhiều phương pháp như phẫu thuật, hóa trị, liệu pháp nội tiết, liệu pháp trúng đích và miễn dịch, ghép tế bào gốc vào tủy xương.
Sử dụng các loại thuốc mới lưu hành, thuốc trúng đích, thuốc miễn dịch, cập nhật và ứng dụng những tiến bộ về sinh học phân tử.
Nhằm cá thể hóa, tăng hiệu quả điều trị và cải thiện chất lượng cuộc sống cho người bệnh.
Phối hợp cùng chuyên khoa tâm lý lâm sàng và dinh dưỡng, tư vấn tâm lý và chăm sóc dinh dưỡng cho bệnh nhân trước, trong và sau điều trị.